Thưa quý vị, ùn tắc giao thông luôn là một trong những nỗi ám ảnh đối với người dân thủ đô Hà Nội.
Vào mỗi dịp nghỉ lễ tại các tuyến đường dẫn khu vực cửa ngõ thủ đô và thực trạng này xảy ra càng nghiêm trọng.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới, người dân trên cả nước sẽ được nghỉ tới 4 ngày.
Và đây cũng là thời điểm lưu lượng phương tiện sẽ tham gia tăng đột biến.
Và nhằm tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như là bảo đảm người dân đi lại an toàn.
Trong những ngày vừa qua, các lực lượng chức năng đã liên tục triển khai nhiều giải pháp.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Một ô tô con không làm chủ được tốc độ và giữ khoảng cách an toàn nên đã đâm vào một xe bồn.
Vụ va chạm khiến đoạn đường ùn tắc nghiêm trọng.
Trung tâm điều hành cầu Rẽ Ninh Bình gọi hiện trường.
Trung tâm nhận được thông tin có tin báo km 212 050 có tai nạn.
Có một người bị thương, yêu cầu hiện trường khẩn trương tiếp cận.
Ngay sau khi nhận được tin, các đơn vị cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, quản lý đường cao tốc đã nhanh chóng có mặt.
Và tiến hành các biện pháp cấp cứu nạn nhân, phân luồng cho phương tiện di chuyển, xử lý hiện trường vụ tai nạn.
Đây là tình huống giả định được các lực lượng phối hợp tổ chức trong kế hoạch chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tập thao tác các tình huống xấu như là tai nạn giao thông rồi ùn tắc để mà làm sao giải tỏa.
Rồi là giải quyết được những tình huống được nhanh nhất.
Trong các phương án thì đội 3 phòng 8 đã chủ động phối hợp với các đơn vị quản lý đường cao tốc.
Là đã có các phương án xử lý các vụ tai nạn, va chạm với ùn tắc giao thông để giao thông thông suốt.
Còn đây là hình ảnh trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Để hạn chế tối đa sự cố liên quan đến thu phí không dừng đã xảy ra hôm 24 tháng 4 vừa qua.
Cơ quan quản lý cho biết đã hoàn thiện thêm một đường cáp quang.
Đồng thời duy trì 3 đường kết nối, hai đường cao và một đường không dây, đảm bảo duy trì liên tục hệ thống.
Đáng chú ý, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết cũng đã quyết định bố trí thêm một làn xử lý sự cố trên tuyến này.
Tổng cục Đường bộ cũng đã cho phép là tại mỗi trạm thu phí và mỗi chiều đường thì vẫn bố trí một làn để xử lý những cái lỗi hoặc là.
Sự cố mà do cái hệ thống mà ETC nó hoạt động không được hoặc là do cái việc xe cộ nó có trong những tình huống đặc biệt.
Cần thiết phải đi không dùng cái hệ thống ETC.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng cho biết sẽ thông báo cho chủ các phương tiện di chuyển trên tuyến hạn chế đi vào khung giờ cao điểm buổi sáng.
Từ 7 đến 9 giờ, chiều từ 16 giờ đến 18 giờ để tránh ủn ứ cục bộ, giữ khoảng cách an toàn theo quy định giữa các phương tiện.
Đồng thời lực lượng cảnh sát giao thông.
Chủ động tiến hành kiểm tra, kiểm soát, xử lý kịp thời các sự cố có thể xảy ra trong dịp nghỉ lễ.
Nếu mà xảy ra ùn tắc tại các trạm thu phí thì đội 3 phòng 8 Cục Giao thông đã có cái phương án phân luồng phân làn ra các cái trạm thu phí tiếp theo.
Và có cái phối hợp với cả các cái đơn vị vận hành là sẽ có phương án là có thể là xả trạm khi mà lưu lượng phương tiện quá đông.
Trạm thu phí BOT Pháp Vân Cầu Giẽ luôn là cao điểm ùn tắc mỗi dịp nghỉ lễ. Hiện nay, lưu lượng phương tiện thường ngày trên tuyến này bình quân khoảng 50.
Xe. Trong các ngày nghỉ lễ, lưu lượng có thể tăng lên 150 đến 200%, một con số không hề nhỏ, đặc biệt là kỳ nghỉ lễ kéo dài tới 4 ngày. Đồng nghĩa với điều này, đó là áp lực giao thông rất lớn.